Sau 29 năm tái lập, ngày 4 tháng 10, tỉnh Phú Yên đã chính thức đưa vào hoạt động Trung tâm cấp cứu ngoại viện, gọi tắt là Trung tâm cấp cứu.
Trung tâm cấp cứu 115 thực hiện nhiệm vụ sơ cấp cứu, vận chuyển bệnh nhân và người bị nạn từ hiện trường đến các cơ sở y tế gần nhất.
Đây là đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc Sở Y tế tỉnh Phú Yên.
Ngoài ban giám đốc, trung tâm còn có các phòng chuyên môn nghiệp vụ, hành chính tổng hợp, điều hành cấp cứu, vận chuyển cấp cứu và tổ cấp cứu tại các bệnh viện từ tuyến tỉnh đến huyện.
Trước khi đi vào hoạt động, đơn vị này đã cử nhiều đoàn công tác tham quan học tập kinh nghiệm tại thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Đồng thời phối hợp với trường Đại học Y Phạm Ngọc Thạch và Bệnh viện Nhân dân 115 Tp Hcm tổ chức các lớp tập huấn về cấp cứu cơ bản, cấp cứu nâng cao và cấp cứu ngoại viện.